Hôm nay ngày 26 tháng 3, đoàn viên thanh niên trên cả nước sôi nổi tự hào.
Đón chào kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đây là dịp để tuổi trẻ ngày nay ôn lại lịch sử, truyền thống hào hùng của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tiếp tục kế thừa và phát huy truyền thống xung kích, sáng tạo, tình nguyện trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong cuộc đời của mỗi con người, ai cũng có một thời thanh xuân.
Thời thanh xuân ấy tươi đẹp, sôi nổi hay trầm lắng, nhạt nhòa đều gói gọn vào hai chữ khát vọng.
Khát vọng vươn mình, cống hiến sức trẻ, đam mê, nhiệt huyết cho non sông đất nước, cho xã hội.
Khắc ghi dấu ấn tuổi trẻ tươi đẹp của chính mình.
Bảy năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và các thế hệ tuổi trẻ Việt Nam đã cùng nhau viết nên truyền thống vẻ vang.
Tinh thần sung kích vì độc lập.
Tự do của dân tộc, vì cuộc sống cộng đồng, vì sự bình yên, giàu mạnh của Tổ quốc.
Thế hệ trẻ đã chứng minh được rõ hơn hết khát vọng cống hiến và vai trò sung kích của mình.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Trên mọi miền Tổ quốc, bất kể là phần việc gì, bất kể là nơi đâu.
Đều có hình ảnh của sắc áo xanh tình nguyện, không chỉ thấm đẫm mồ hôi của những ngày hè.
Giúp các em học sinh đi thi.
Từ quê nhà đến cổng trường đại học, không chỉ sẵn sàng tình nguyện cho đi những giọt máu đào.
Để giữ bao cuộc đời ở lại. Không chỉ là những buổi ra quân làm sạch bờ biển.
Ý tưởng sáng tạo biến bãi rác thành vườn hoa mà còn là hình ảnh xả thân ở những nơi nguy khó nhất.
Cái mà mình cảm thấy được lớn nhất đó là cái niềm vui, bởi vì khi mà có một hoạt động.
Được tiếp xúc với các bạn là đoàn viên thanh niên, các em thiếu niên nhi đồng.
Những cái lo toan trong cuộc sống, những cái vất.
trên mọi miền tổ quốc bất kể là phần việc gì bất kể là hình ảnh cho đi những người học sinh nguyện
Mình để có thể góp phần làm cho đất nước tốt đẹp hơn. Năm 2018 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 11, là năm đánh dấu một chặng.
Đường mới của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, phát huy vai trò xung kích, tình nguyện.
Đặc biệt tinh thần, khả năng sáng tạo của thanh niên trong tham gia đóng góp, hoàn thành nhiệm vụ.
Chính trị, phát triển kinh tế xã hội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã chọn.
Chủ đề cho công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi năm 2018 là tuổi trẻ sáng tạo, dựng xây đất nước.
trung ương đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh đã chọn chủ đề cho công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi năm hai nghìn mười tám là tuổi trẻ sáng tạo dựng xây đất nước